Sau khi tiếp nhận thông tin, tiến hành tăng cường tuần tra kiểm soát đến khoảng 21 h 30 phút cùng ngày.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe máy với tốc độ cao.
Đầu không đội mũ bảo hiểm, lạng lách, đánh võng, cầm theo hung khí đúng như phản ánh trên mạng xã hội.
Khi tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe thì nam thanh niên cố tình tăng ga bỏ chạy.
Tổ công tác đã truy đuổi bắt giữ được đối tượng cùng với mã tấu dài khoảng 80 cm.
Tại cơ quan công an, Ilam cho biết trước đó gặp một chiếc xe ô tô tải đi cùng chiều.
Cho rằng tài xế xe tải có ngôn từ xúc phạm mình nên Y Lam đã lấy mã tấu mang theo để đe dọa rồi bỏ đi.
Hiện cơ quan công an đã lập biên bản đối với Y Lam về các hành vi nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở.
Không đội mũ bảo hiểm, người đủ từ 16 đến dưới 18 tuổi điều khiển xe máy dung tích xi lanh trên 50 mét khối.
Tạm giữ phương tiện để xử lý theo quy định.